Quốc hội đã xin ý kiến đại biểu Quốc hội bằng hệ thống điện tử về hai nội dung của dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Đó là nội dung về việc phạm nhân có quyền và nghĩa vụ khác theo quy định của dự án luật và quy định về việc tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Theo biểu quyết, đa số đại biểu đồng ý việc phạm nhân có quyền và nghĩa vụ khác.
Tuy nhiên, chỉ có 48,35% đại biểu đồng ý với tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Đại biểu không đồng ý với quy định này.